Nhằm tìm giải pháp tiêu thụ nông sản cho bà con nông dân, vừa qua tại Hà Nội.
Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương đã có cuộc làm việc với Cơ quan Phát triển Pháp.
Để chính thức khởi động dự án hỗ trợ kỹ thuật, nghiên cứu xây dựng định hướng, cơ chế.
Chính sách phát triển hệ thống trung tâm cung ứng nông sản Việt Nam hiện đại giai đoạn hai nghìn.
Và định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Phát biểu tại buổi làm việc, ông Nguyễn Minh Tiến, Cục trưởng Chánh Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương khẳng định.
Kể từ khi được phát động năm 2011 đến nay, chương trình Nông thôn mới đã nhận được sự ủng hộ của đông đảo các tầng lớp nhân dân.
Hiện nước ta có hơn 3.500 xã và 55 đơn vị cấp huyện đạt chuẩn xây dựng nông thôn mới.
Với hàng nghìn mô hình sản xuất được phát triển trên khắp cả nước.
Tuy nhiên, vấn đề đầu ra cho sản phẩm nông sản đang là nút thắt khiến thu nhập của người nông dân không ổn định.
Vì vậy, trọng tâm của dự án nhằm xây dựng các trung tâm cung ứng nông sản Việt Nam hiện đại.
Tiêu thụ nông sản ổn định cho người nông dân. Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đã giao cho Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương phối hợp với các bộ ngành có liên quan đề xuất với cơ quan AFD tại Việt Nam về cái dự án hỗ trợ kỹ thuật để xây dựng dự thảo cái đề án về hỗ trợ hệ thống trung tâm cung ứng nông sản hiện đại theo giai đoạn 2018 2020 và định hướng tới 2030.
Đến hôm nay chúng tôi rất là vui mừng đã chính thức khởi động cái dự án này với sự tài trợ của cơ quan AFD.
Và đặc biệt là sự hỗ trợ và tư vấn về mặt kỹ thuật của tập đoàn Semarit, là tập đoàn hiện nay đang quản lý chợ Giang Gít.
Trong suốt 6 tháng qua, thực hiện nhiệm vụ được giao, Văn phòng Điều phối Nông thôn mới Trung ương đã tổ chức đấu thầu quốc tế.
Qua đó đã chọn được nhà thầu là liên doanh giữa Semarit và Pieros để ký hợp đồng thực hiện dự án này.
Đại diện cơ quan phát triển Pháp AFD đã nhấn mạnh.
Ý nghĩa của việc hợp tác giữa hai nước Việt Nam Pháp về nông nghiệp.
Đồng thời khẳng định cơ quan phát triển Pháp AFD rất quan tâm đến dự án này.
Chúng tôi hoan nghênh phía Việt Nam đã tích cực trong việc triển khai dự án.
Và cam kết đại diện cơ quan phát triển Pháp sẽ đồng hành và tiếp tục hỗ trợ Việt Nam trong thực hiện dự án này.
Mục tiêu của dự án là xây dựng định hướng và cơ chế chính sách hỗ trợ phát triển hệ thống.
Các trung tâm cung ứng hàng.
Nông sản Việt Nam hiện đại, đáp ứng các tiêu chuẩn trong nước và quốc tế.
Góp phần thúc đẩy tiêu thụ nông sản theo chuỗi giá trị.
Tăng cường đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm và khả năng cạnh tranh của hàng nông sản Việt Nam.